Giáo sư, phó giáo sư, tiến sĩ, chuyên gia cao cấp trong công an sẽ được kéo dài tuổi phục vụ để giảng dạy nghiên cứu khoa học.
Đây là nội dung chính được nêu trong Nghị định 49 năm 2019, có hiệu lực từ ngày 25 tháng 7.
Quy định tuổi phục vụ trong công an nhân dân với nam là 60 tuổi, nữ đủ 55 tuổi.
Riêng sĩ quan là giáo sư, phó giáo sư, tiến sĩ, chuyên gia cao cấp có thể được kéo dài hạn tuổi phục vụ.
Để giảng dạy, nghiên cứu khoa học, công nghệ ở cơ sở giáo dục đại học, viện nghiên cứu trong công an nhân dân.
Tuy nhiên không giữ chức vụ lãnh đạo chỉ huy.
Mỗi lần kéo dài tuổi phục vụ không quá 2 năm, song tổng thời gian không quá 10 năm với giáo sư.
Không quá 7 năm với phó giáo sư, không quá 5 năm với tiến sĩ, chuyên gia cao cấp.
Trong thời gian kéo dài tuổi phục vụ, người thuộc diện trên có quyền đề nghị nghỉ làm việc.
Để hưởng chế độ nghỉ hưu theo quy định của pháp luật.